Cơn bão số 4 đang đổ bộ vào đất liền nước ta với những diễn biến hết sức phức tạp.
Trong chiều ngày hôm nay 24 tháng 7, tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành lệnh cấm biển.
Yêu cầu tất cả các tàu thuyền không được ra khơi và đồng thời nhanh chóng tìm nơi tránh trụ bão an toàn.
Tại khu neo đậu tránh chú bão Cửa Sót, tỉnh Hà Tĩnh.
Tính đến thời điểm 17 giờ chiều ngày 24 tháng 7, đã có hơn 500 tàu thuyền đã vào neo đậu an toàn.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Đang tiếp tục kêu gọi các tàu thuyền nhanh chóng tìm nơi neo đậu, trú ẩn an toàn trước 17 giờ ngày 25 tháng 7.
Rút kinh nghiệm từ cơn bão số 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tăng cường hướng dẫn.
Sắp xếp việc neo đậu bảo đảm an toàn đối với các tàu thuyền đã về bến neo đậu.
Đồng thời nghiêm cấm tất cả các loại tàu thuyền, kể cả tàu vận tải và tàu du lịch ra khơi nhằm tránh thiệt hại cho người dân.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cũng đã ứng trực sẵn sàng tổ chức sơ tán dân.
Tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm và bảo đảm an toàn cho các phương tiện lồng bè.
Tròi canh, khu nuôi trồng thủy sản, vùng thấp trũng ven biển đến nơi an toàn.
Cơn bão số 4 dự kiến sẽ đổ bộ vào đất liền vào rạng sáng ngày 26 tháng 7.
Với sức gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Hiện các địa phương từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh đang phát huy phương châm 4 tại chỗ.
Nhằm giảm thiểu thấp nhất hậu quả do mưa bão gây ra.